Cụ thể, các địa phương tổ chức tiêm chủng cho tất cả các trường hợp từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn.
Ưu tiên cho các địa bàn khu vực đang có dịch và tiêm ngay cho lực lượng y tế tuyến đầu, người cao tuổi, các trường hợp có bệnh lý nền.
Các nhân viên đại sứ quán, lãnh sự quán các nước tại Việt Nam và lực lượng tuyến đầu về phát triển kinh tế như các nhà đầu tư, doanh nghiệp.
Khu công nghiệp, nhóm cung cấp dịch vụ thiết yếu, nhóm bảo đảm lưu thông, cung cấp hàng hóa thiết yếu.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố quyết định đối tượng được tiêm phù hợp với tình hình thực tiễn và yêu cầu phòng chống dịch trên địa bàn.
Tuyệt đối là không để xảy ra lãng phí trong tiêm chủng vaccine.
Số vụ việc vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh vẫn tiếp tục xuất hiện và khi bị phát hiện thì lại chống đối lại lực lượng chức năng.
Tại Bình Định, Công an huyện Tuy Phước đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng là Dương Ngọc Tĩnh và Phạm Ngọc Lưu.
Cùng chú tại xã Phước Hòa, huyện Tuy Phước để điều tra.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Xã Phước Hòa, huyện Tuy Phước là địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên vào chiều ngày 5 tháng 8, Tính và Lưu vẫn chở nhau đi mua đồ ăn về nhà để tổ chức cùng nhau ăn nhậu.
Khi đến chốt kiểm dịch COVID-19 thuộc thôn Tân Mỹ, xã Phước Hòa thì đã bị lực lượng chức năng ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Và thực hiện các thủ tục khai báo y tế cần thiết.
Lúc này cả hai đối tượng không những không chấp hành mà còn dùng lời lẽ thô tục chửi bới, lăng mạ.
Đồng thời dùng gạch và cây tấn công lại tổ công tác.
Tính và Lưu ngay sau đó đã bị lực lượng công an khống chế bắt giữ.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang củng cố hồ sơ để xử lý hai đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Vào ngày 8 tháng 8, tổ công tác đảm bảo an ninh trật tự dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành.
đã bàn giao ba đối tượng có hành vi chống dịch covid mười chín
Trật tự công cộng cho công an xã Bình Sơn, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai để tiếp tục điều tra xử lý.
Khoảng 21 giờ tối ngày 7 tháng 8, khi tổ công tác đang tuần tra địa bàn.
Thì nhận được tin báo của người dân có một nhóm đối tượng gây rối tại khu vực láng 219.
Khu vực ấp Suối Trầu 1, xã Bình Sơn, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai nên đã lập tức có mặt để giải quyết.
Khi thấy lực lượng cảnh sát cơ động xuất hiện, một số đối tượng tham gia vụ gây rối đã nhanh chân tháo chạy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát cơ động đã kịp thời khống chế được ba đối tượng và lập hồ sơ giao cho công an địa phương.
Tại tỉnh Cà Mau, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cà Mau kết hợp cùng lực lượng nghiệp vụ thuộc Công an thành phố Cà Mau.
Đã bắt quả tang Huỳnh Tiến Sĩ, trú tại khóm 4 phường 7 thành phố Cà Mau, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 3 khối hình chữ nhật dạng hộp có trọng lượng khoảng 1,1 kg.
Khai thác nhanh, Sĩ khai nhận số tăng vật trên là ba bánh heroin được Sĩ mua về để bán lại cho các đối tượng nghiện nhằm kiếm lời.
Kiểm tra nhanh, Sĩ dương tính với chất ma túy.
Do thiếu tiền tiêu xài, Nguyễn Đức Anh, 17 tuổi ở thị trấn Hương Canh, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc đã rủ đồng bọn.
Gian cảnh cướp tài sản của chính bạn mình.
Bảy đối tượng tham gia vụ án đã bị công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ.
Trước đó, Đức Anh đã từng bán cho bạn là anh Đinh Văn Nam một chiếc xe mô tô.
Biết đây là xe không rõ nguồn gốc, không có giấy tờ và biển kiểm soát.
Nên Đức Anh đã nảy sinh ý định chiếm đoạt lại chiếc xe này vì nghĩ rằng anh Nam sẽ không dám đến trình báo với cơ quan công an.
Đức Anh đã rủ thêm 6 đối tượng khác cùng ở huyện Bình Xuyên tham gia vụ cướp xe của anh Nam.
Tuy nhiên, sau khi bị cướp xe, anh Nam đã đến trình báo với cơ quan công an.
Quá trình điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên đã làm rõ sự việc, bắt giữ cả 7 đối tượng gây án.
Vào ngày hôm nay, cơ quan chức năng huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi tiến hành điều tra nguyên nhân vụ cháy rừng làm một người phụ nữ tử vong.
Trước đó, tại khu vực núi xã Trà Thủy, huyện Trà Bồng đã xảy ra vụ cháy 3 hecta rừng cây keo và cây quế.
Công an xã Trà Thủy đã kịp thời huy động lực lượng xung kích của thôn 2 tham gia dập tắt đám cháy rừng.
Tại hiện trường phát hiện một thi thể, xác định nạn nhân là bà Hồ Thị Huệ, 60 tuổi, ở thôn 2, xã Trà Thủy.
Qua xác minh, bà Hồ Thị Huệ là con dâu của Hồ Thị Oanh đốt rẫy để trồng keo.
Bà Hồ Thị Huệ và con dâu của mình là Hồ Thị Oanh cùng nhau đốt rẫy, do bất cẩn để lửa cháy lan qua nhiều dãy cây khác.
Do không thể thoát ra ngoài cho nên bà Huệ đã bị ngạt khói tử vong.
Mặc dù đã có nhiều cảnh báo về hậu quả khôn lường từ việc sử dụng bẫy điện để diệt chuột.
Tuy nhiên trong thời gian trở lại đây, tình trạng này còn tái diễn, đặc biệt là trong giai đoạn lúa của người nông dân ở giai đoạn đầu phát triển để làm đồng.
Và hậu quả dẫn đến nhiều vụ việc đáng tiếc thương tâm ở một số địa phương trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Khoảng 3 năm trở lại đây, vào mỗi vụ, sau khi lúa cấy xong được khoảng từ 10 đến 15 ngày.
Ông Nguyễn Văn Nhất ở thôn Đồng Tâm, xã Tiên Động, huyện Tứ Kỳ.
Vẫn duy trì việc sử dụng điện bình ắc quy để bẫy diệt chuột trên 4 sào ruộng mà gia đình ông đang canh tác ở trong thôn.
Khoảng 18 h 30 phút ngày 6 tháng 8, ông Nhất mang bình ắc quy đã được sạc điện ra ruộng lúa của gia đình.
Sau khi kiểm tra hệ thống điện bẫy chuột đã hoạt động, ông Nhất về nhà ăn cơm.
Chỉ sau 10 phút, ông Phạm Khắc Tân ở cùng thôn đi làm đồng phát hiện cháu Hoàng Văn Nhật sinh năm 2010 nằm ngã và chết tại ruộng nhà ông Nhất, tay chân vướng phải dây điện bẫy chuột.
Trước đó, khoảng 19 h ngày 21 tháng 4 năm 2021, tại xã Ngũ Phúc, huyện Kim Thành cũng xảy ra vụ chết người do sử dụng điện bẫy diệt chuột.
Nạn nhân là bà Nguyễn Thị Phờ khi đi phun thuốc sâu cho lúa tại thửa ruộng nhà mình.
Bà Phờ đã vướng phải dây điện trăng để bẫy diệt chuột của ông Nguyễn Văn Nam và bị điện giật dẫn đến tử vong.
Bà Phờ ngã nằm ngửa ruộng nhà bà Phờ thì tôi là người nhìn thấy, sau đó tôi hô hào anh em nhà bà Phờ với con nhà bà Phờ ra đưa lên trạm xá.
Sau tôi hoảng quá thì tôi vô đình tôi lẳng xuống ruộng.
Theo thống kê, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã xảy ra 7 vụ chết người do sử dụng điện bẫy chuột.
Chỉ riêng từ ngày 19 tháng 7 đến ngày 6 tháng 8 đã xảy ra liên tiếp 3 vụ.
Ngoài ra, còn một số vụ việc tai nạn do điện khác liên quan đến sử dụng điện bẫy chuột bảo vệ hoa màu.
Nạn nhân trong các vụ việc thường là người dân trong thôn xóm.
Qua các vụ việc, các đối tượng đều cho rằng việc sử dụng điện bẫy diệt chuột đơn giản.
Hiệu quả, đỡ tốn kém nhưng không hề ý thức được việc nguy hiểm từ cách bẫy diệt chuột này.
Qua đây thì cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân phải dừng ngay cái việc sử dụng điện.
Để đánh bẫy bắt chuột bảo vệ hoa màu và thực hiện những cái biện pháp đánh bẫy bắt chuột khác.
Đảm bảo môi trường cũng như đảm bảo quy định pháp luật.
Hiện nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Hải Dương, lúa của người nông dân đang trong giai đoạn đầu phát triển để làm đồng.
Giai đoạn này lực lượng chức năng và chính quyền địa phương cần đẩy mạnh việc tuyên truyền.
Về tác hại nguy hiểm của việc.
Điện và yêu cầu người dân dừng ngay việc làm này, đồng thời khuyến khích tạo điều kiện cho việc phát triển những biện pháp bẫy diệt chuột an toàn, hiệu quả.
Người dân trong giai đoạn này khi thăm và làm đồng cần chú ý, không nên đi vào buổi chiều tối hoặc sáng sớm.
Khi đi cần chủ động mang mặc các dụng cụ bảo vệ bản thân như ủng, mũ, găng tay.
Đồng thời quan sát kỹ lưỡng khu vực cánh đồng, thửa ruộng cần làm để tránh vướng vào hệ thống điện trăng bẫy diệt chuột nếu có.